Hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Còn tại Lai Châu, Công an tỉnh vừa cho biết đã phá thành công chuyên án bắt quả tang Tẩn Mẩy Lụa, sinh năm 1900.
Trú tại bản Hoàng Hồ, xã Phang Su Linh, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Lai Châu phát hiện đối tượng Tẩn Mẩy Lụa.
Người dân tộc Giao thường xuyên giao dịch với các đối tượng nghi vấn.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 16 tháng 3, khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, phát hiện đối tượng Tẩn Mẩy Lụa cất giấu 7 cục chất bột màu trắng và một số giấy tờ liên quan.
Theo lời khai của Tẩn Mẩy Lụa, số ma túy trên được chặt ra từ một bánh heroin nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng trong quá trình tiêu thụ.
Bản tin tiếp tục với những tin tức khác.
Một xe ô tô chở theo nhiều dao lê mã tấu trên đường đi từ Bình Dương qua Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 3, ô tô 7 chỗ khi đến địa phận xã Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an thành phố Biên Hòa thấy ô tô điều khiển tốc độ nhanh và có dấu hiệu khả nghi nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng lái xe đã không chấp hành mà tăng tốc chạy về hướng cầu Hòa An.
Lực lượng cảnh sát giao thông truy đuổi khoảng 2 km đến khu vực trạm thu phí Hòa An và yêu cầu lái xe xuống làm việc.
Tuy nhiên lái xe không chấp hành mà tìm cách đối phó.
Khoảng 30 phút sau, lái xe mới chịu mở cửa xe.
Qua kiểm tra xe, lực lượng chức năng phát hiện hơn 10 loại dao lê, mã tấu tự chế được đựng trong một túi bao màu đen.
Bước đầu ba đối tượng đi trên xe khai số dao trên mua tại một chợ ở thành phố Biên Hòa.
Mang theo để phòng thân. Vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cho biết đã tiến hành tạm giữ đối tượng Bùi Mạnh Quang.
Trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình để điều tra về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trước đó vào hồi 8 h 30 phút ngày 15 tháng 3 tại khu vực xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn.
Tổ công tác công an tỉnh đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29C 56207 do Bùi Mạnh Quang điều khiển đang vận chuyển lâm sản trái phép.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng lái xe không chấp hành mà bỏ chạy đến khu vực tiểu khu 32 thị trấn Hát Lót.
Phi tang toàn bộ số thớt nghiến trên xe.
Sau đó thay biển kiểm soát khác rồi tiếp tục chạy về hướng thành phố Sơn La.
Đến khu vực cầu sắt thị trấn Hát Lót, khi gặp tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Thì đối tượng đã lùi xe làm hư hỏng nặng xe của trạm kiểm soát giao thông 36.
Tổ công tác đã tiến hành khống chế đối tượng và bàn giao cho công an huyện Mai Sơn tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Bùi Mạnh Quang khai nhận đã thu mua toàn bộ số thớt nghiến trên tại huyện Thuận Châu.
Sau đó lắp biển giả để vận chuyển về Thái Bình tiêu thụ.
Vào chiều ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bị tê liệt nhiều giờ liền.
Do chiếc xe tải cẩu đâm rách thùng xe bồn làm xăng đổ tràn ra đường.
Khoảng 15 giờ, tài xế Phạm Văn Nhất, 43 tuổi, quê ở Quảng Ngãi, chạy xe tải cẩu biển số 54S337.
Trên quốc lộ 1 hướng từ An Lạc về An Sương.
Khi xe đang lên dốc cầu Bình Thuận, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, do thiếu quan sát, tài xế đã để cần cẩu tông trúng thùng xe bồn biển số 51C 54974.
Do tài xế Hà Duy Đàm, 38 tuổi, quê Quảng Bình điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Hậu quả khiến thùng xe bồn thủng một đoạn khoảng 40 cm, làm xăng đổ tràn ra đường.
Rất may không có thương tích về người.
Trước sự cố trên, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân, quận Tân Phú đã điều 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Toàn bộ tuyến đường quốc lộ 1 theo hướng đi về An Sương được phong tỏa.
Giao thông bị ùn tắc nhiều giờ liền.
Các chiến sĩ đã phải phun bọt vào chiếc xe để làm mát, tránh xảy ra sự cố cháy nổ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra tại km 23 quốc lộ 4D thuộc địa phận xã Trung Trải, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, khiến một người tử vong tại chỗ và 31 người khác bị thương.
Đến chiều ngày 16 tháng 3, lái xe Nguyễn Văn Thuận, trú tại Sóc Sơn, Hà Nội, đã đến trình báo tại cơ quan công an huyện Sapa.
Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân nhập viện đều đã dần hồi phục và đủ điều kiện xuất viện.
Theo lời khai của Thuận, vào khoảng 7 giờ 55 phút ngày 16 tháng 3, khi điều khiển xe khách đến đoạn cua dốc tại km 23, xã Trung Trải, huyện Sapa.
Thì hệ thống phanh trên xe dừng hoạt động và xe tăng tốc rất nhanh.
Khi va chạm vào xe tải và xe gắn máy.
Thì Thuận không thể xử lý kịp.
Nhìn thấy đoạn đường thẳng, Thuận đã chủ động điều khiển xe lao vào ta luy dương nhằm giảm tốc độ.
Và không để xe lao xuống vực nhằm đảm bảo tính mạng cho hành khách trên xe.
Được biết chiếc xe khách trên là xe khách chạy hợp đồng của công ty dịch vụ du lịch Viettravel.
Trên xe có tổng cộng 41 người, gồm một lái xe và 40 khách du lịch có quốc tịch Trung Quốc.
đến tham quan du lịch tại Sapa và đang trên đường về Hà Nội.
Hành khách đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai cấp cứu kịp thời.

Cũng trong buổi sáng qua, đồng chí Nguyễn Thành Dương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã đến thăm hỏi, hỗ trợ kịp thời các nạn nhân trong vụ tai nạn đang điều trị tại bệnh viện.
Đến 16 giờ cùng ngày, sức khỏe của các nạn nhân đã dần ổn định.
một bệnh nhân do bị chấn thương nặng đã sử dụng bệnh nhân
Đã xin về Trung Quốc tiếp tục điều trị.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra nhiều vụ kẻ gian đột nhập vào nhà dân.
Phá mở kết sắt lấy đi nhiều tài sản có giá trị khiến dư luận rất hoang mang.
Xác định thủ phạm là đối tượng hoạt động liên tỉnh.
Công an Thái Bình đã phối hợp với công an các tỉnh lân cận để tiến hành điều tra.
Quá trình xác minh, hai đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Triều và Nguyễn Đức Thắng đều trú tại tỉnh Hải Dương.
Lực lượng công an đã triệu tập hai đối tượng trên và tiến hành lấy lời khai.
Sau một thời gian loanh quanh chối tội, bước đầu Phạm Văn Triều khai nhận.
Sau khi xác định những gia đình có điều kiện kinh tế, cửa khóa ngoài và không có người trông coi.
Triều đã dùng dụng cụ mang sẵn cậy cửa đột nhập vào nhà, phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Triều đã thực hiện 22 vụ trộm cắp kết sắt trên địa bàn 6 tỉnh thành phố.
Sau khi trộm cắp được, Triều đem tài sản về cho Thắng để mang đi tiêu thụ.
Lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Thu giữ 7 dây chuyền vàng, 2 nhẫn vàng, 3 dây chuyền trắng, 2 lắc màu trắng và các tăng vật có liên quan.
Vào ngày hôm nay, ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố hai đối tượng trên về tội trộm cắp tài sản.
Hơn 1.000 chiếc ba lô túi xách được nhái giống hệt mẫu mã chất liệu.
Và đặt tên theo các thương hiệu nổi tiếng vừa bị công an quận Hải Châu, Đà Nẵng phát hiện và thu giữ.
Vào chiều ngày 16 tháng 3, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hải Châu phát hiện xe tải chở nhiều kiện hàng có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, cơ quan công an xác định trong các kiện hàng trên đều là ba lô túi xách mang tên nhiều thương hiệu nổi tiếng thế giới.
nhưng không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ với số lượng hơn 1 chiếc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế xe khai nhận vận chuyển thuê cho chủ một cửa hàng túi xách nổi tiếng đóng trên đường Lê Duẩn, Đà Nẵng.
Xác minh ban đầu cho thấy lô hàng hơn 1.000 túi xách với giá trị gần 500 triệu đồng được chủ cửa hàng khai nhận nhập hoàn toàn từ Trung Quốc.
Ubnd quận Hải Châu, Đà Nẵng đã biểu dương và khen thưởng cho đội cảnh sát kinh tế công an quận.
Cuối của bản tin sẽ. Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời vẫn nhiều mây và có sương mù và mưa nhỏ rải rác vào đêm và sáng sớm.
Tập trung ở khu vực ven biển và đồng bằng Bắc Bộ với nhiệt độ thấp nhất là từ 18 đến 21 độ.
Vào thời điểm trưa chiều, nhiệt độ.
Cao nhất còn có thể chạm mức là 22 đến 25 độ.
Từ ngày 19 đến ngày 20, không khí lạnh sẽ suy yếu hơn thì nền nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng nhẹ trên khu vực.
Và sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết phổ biến nhiều mây, đêm và sáng tiếp tục xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Ngày 18 tháng 3 vào thời điểm đêm và sáng sớm sẽ có nhiều mây và sương mù lẫn mưa nhỏ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế thì trời sẽ phổ biến ít mưa.
Trưa chiều trời có nắng, nên nhiệt độ tiếp tục tăng dần theo từng ngày.
Thậm chí một số nơi như là vùng núi phía Tây còn có thể xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định.
Trời hầu như ít mưa và có nắng vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Nói chung là thời tiết sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất ngoài trời của người dân nơi đây.
Với các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ chạm mức là 32 ba mươi năm độ.
Vào đêm và sáng sớm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là từ 19 đến 22 độ.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày ít mưa và khô hạn, trời khá khô nóng vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng.
với nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức là 35 ba mươi sáu độ.
Vào thời điểm ban trưa, độ ẩm sẽ giảm xuống khá thấp, chỉ còn từ 50 đến 60%.
Có nơi giảm xuống dưới 45%.
Tình trạng khô hạn và xâm nhập mặn ở các tỉnh Nam Bộ sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến sản xuất và đời sống của người dân nơi đây.
Bản tin 113 online phát sóng lúc 11 giờ 30 phút đến đây là kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ chiều nay.
Với những tin tức an ninh trật tự mới nhất liên tục được cập nhật.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.